Chỉ còn ít ngày nữa, lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng 2023 DIF 23 sẽ chính thức khai mạc.
Cho đến thời điểm này thì mọi công tác chuẩn bị cho đại tiệc ánh sáng và âm nhạc bên bờ sông Hàn đang được gấp rút hoàn thiện.
Diện tích sân khấu năm nay rộng hơn 1.000 m2 với khán đài có quy mô hơn 5.000 chỗ ngồi.
Tâm điểm trên mặt sân khấu là một con dấu địa điểm, truyền tải thông điệp Đà Nẵng là điểm hội tụ kết nối toàn cầu, cùng vượt qua những khó khăn thử thách sau đại dịch.
Màn tranh tài đầu tiên sẽ diễn ra giữa đội chủ nhà Đà Nẵng Việt Nam với đội đương kim vô địch Phần Lan trong đêm khai mạc mùng 2 tháng 6 với chủ đề Tình yêu không khoảng cách.
Chương trình nghệ thuật khai mạc DIFF 2023 dự kiến quy tụ hơn 180 nghệ sĩ đến từ 25 quốc gia trên thế giới và nhiều nghệ sĩ nổi tiếng trong nước.
Sau 3 năm gián đoạn vì dịch bệnh, DIF 2023 đã sẵn sàng thổi bùng lên không khí lễ hội tại thành phố Đà Nẵng, điểm đến sự kiện lễ hội hàng đầu châu Á.